Hơn chục ngày nay, với những cán bộ làm công tác kiểm soát dịch bệnh tại các chốt.
Lều bạt đã trở thành chỗ nghỉ ngơi quen thuộc của các anh sau mỗi ca làm việc.
Những giấc ngủ chập chờn thay nhau giữa các ca trực.
Điều kiện thiếu thốn khó khăn luôn hiện hữu.
Nhưng họ vẫn luôn giữ thái độ lạc quan với quyết tâm cao nhất để chiến thắng lại dịch bệnh. Nhưng các đồng chí mặc dù là lực lượng là cũng mỏng, song đã rất cố gắng và hoàn thành cái nhiệm vụ để cho công tác khai.
Báo y tế của các người dân, các lái xe đi qua đây, chúng tôi hoàn thành tốt cái nhiệm vụ trong cái đợt này. Bữa ăn đơn giản sau một ca trực.
Thực phẩm được các anh chuẩn bị từ nhiều ngày trước.
Còn lại thì hái từ núi rừng.
Bên ngoài, một thành viên vẫn tiếp tục ca làm việc để đảm bảo các phương tiện qua đây đều thực hiện khai báo y tế. Chốt kiểm soát dịch bệnh tại đỉnh đèo Ô Quý Hồ thuộc phường Ô Quý Hồ của thị xã Sapa là một địa điểm xa khu dân cư và xa trung tâm, có cái điều kiện khí hậu rất là khắc nghiệt.
Và điều kiện sinh hoạt làm việc của cán bộ chiến sĩ cũng rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì lãnh đạo công an thị xã Sapa cũng thường xuyên đi kiểm tra.
Đôn đốc thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ và cấp các trang thiết bị y tế để phòng dịch.
Đồng thời là cũng cấp các điều kiện về kinh phí để các đồng chí thực sinh hoạt và thực hiện nhiệm vụ.
Tuy nhiên thì đây là một cái khu vực có lưu lượng phương tiện và người đi lại rất là đông.
Nên là cán bộ chiến sĩ cũng với trách nhiệm công việc của mình.
Thường xuyên hướng dẫn người dân cũng như các phương tiện để kiểm tra y tế.
Trong quá trình thực hiện thì cũng không có phát hiện ra trường hợp nào là mắc dịch bệnh.
Để đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ thì lãnh đạo công an thị xã một tuần.
Là luân phiên đổi ca trực một lần để cán bộ chiến sĩ về đơn vị ổn định sức khỏe.
Cũng như là làm thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Có thể còn lâu hơn nữa khi diễn biến của tình hình dịch bệnh vẫn phức tạp khó lường.
Và tại các chốt kiểm soát, trong đó có chốt kiểm soát dịch quốc lộ 4D.
Đỉnh đèo Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai đã, đang tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng lòng cùng cả nước trong cuộc chiến chống dịch.